hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
vì có tính nguy hiểm rất cao làm ra giấy xét nghiệm pcr rồi làm các giấy thông hành đi được
thì chúng ta gây phát hiện chúng ta phải truy nguyên ngành một gốc và xử lý nghiệp theo pháp luật

Với thực trạng như hiện nay, nhiều luật sư cũng kiến nghị cần nâng cao hơn nữa mức xử phạt.
Để tạo sự răn đe cũng như nâng cao ý thức người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Chúng ta cần phải có cái sự tuyên truyền phổ biến rộng rãi để làm sao người dân hiểu được những cái quy định, được những cái.
Hiểu được những cái chế tài vi phạm ở những các cấp độ khác nhau từ xử lý hành chính.
Rồi cho đến xử lý về mặt hình sự để người ta tự giác chấp hành.
Thì như vậy là nó mới thực hiện được tốt những cái chỉ thị.
Và bên cạnh đó thì những các cái lực lượng chức năng.
Để mà tổ chức thực hiện những các cái quy định để mà giúp cho người dân người ta hiểu, người ta tự giác chấp hành.
Còn nếu như trường hợp cố tình vi phạm thì phải xử lý nghiêm theo đúng những cái quy định.
Mà chính phủ cũng như là luật pháp đã có quy định rồi.
Chỉ vì một bộ phận nhỏ ý thức kém trong công tác phòng dịch.
Sẽ xóa bỏ đi biết bao nỗ lực của các lực lượng tuyến đầu.
Việc nâng cao ý thức công dân và thể hiện trách nhiệm xã hội.
Của mỗi người dân Việt Nam trong lúc này là thể hiện tinh thần yêu nước.
Thể hiện sức mạnh đoàn kết dân tộc và quyết tâm của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam chiến thắng dịch bệnh.
Niềm tin, ý thức và trách nhiệm công dân sẽ góp phần chiến thắng dịch COVID-19.
Trong thời điểm cả nước đang căng mình chống dịch.
Nhiều địa phương áp dụng quy định ai ở đâu ở yên đó đã dừng lại việc ra đường.
Khi không thật sự cần thiết, đồng thời sử dụng giấy đi đường được cấp.
Bằng cả ý thức và trách nhiệm của bản thân để không đứng bên ngoài cuộc chiến chống dịch.
Mà cả hệ thống chính trị đang kiên trì từng ngày.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và chương trình sẽ được tiếp tục với tiểu mục điểm báo.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Phương Thảo.
Xin mời chị Phương Thảo.
Xin được cảm ơn Viu Anh.
Thưa quý vị và các bạn.
Quá sốt ruột trước tình trạng giải ngân vốn đầu tư công chậm trễ.
Thủ tướng Chính phủ vừa ra công điện yêu cầu cần phải tăng cường kỷ cương kỷ luật.
Cương quyết điều chuyển vốn nếu chậm giải ngân.
Thông tin này được đăng tải trên báo Đầu tư số ra sáng nay.
Theo đó, báo Đầu tư phản ánh không chỉ do ảnh hưởng của Covid-19.
Việc giải ngân chậm trễ còn do nguyên nhân chủ quan như là vai trò của người đứng đầu.
Chưa được phát huy đầy đủ, công tác lập kế hoạch vốn chưa sát với thực tế.
Do đó dẫn tới tình trạng là cùng một thể chế chính sách.
Nhưng nơi giải ngân tốt, nơi vẫn còn chậm chạp.
Công điện vừa ban hành, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu thành lập ngay tổ công tác đặc biệt.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công trong từng bộ, cơ quan, địa phương.
Do Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan đơn vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp đứng đầu.
Để thường xuyên lãnh đạo đôn đốc kiểm tra, giám sát.
Xử lý các điểm nghẽn trong giải ngân vốn đầu tư công.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhiều doanh nghiệp đã phải rút lui khỏi thị trường.
Trong đó có cả một số những doanh nghiệp quy mô vừa và lớn.
Do vậy, nhiều chuyên gia cho rằng cần phải có giải pháp hỗ trợ tăng liều hơn và mạnh mẽ hơn.
Thông tin này được phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng nay.
Cụ thể, hầu hết các doanh nghiệp đều đang phải đối mặt với việc không tiêu thụ được sản phẩm.
Vì bị ách tắc ở khâu lưu thông, vận chuyển, thiếu nguyên vật liệu đầu vào.
Thêm nữa lại không tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng và phát sinh các chi phí trong quá trình thực hiện chống dịch.
Nên khó có thể đảm bảo lâu dài nguồn thu nhập cho người lao động.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng chính sách hỗ trợ giảm thuế nên phải phân theo từng vùng cụ thể.
Đối với các cơ sở kinh doanh ở vùng dịch, gần như các hoạt động bị đóng băng.
Không có doanh thu để nộp thuế có thể miễn 100% cho họ.
Những doanh nghiệp không ở vùng dịch nhưng cũng chịu tác động chung của dịch bệnh thì có thể miễn 50.
Ngoài ra, chính phủ cần phải có giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp theo hướng giảm về chi phí vốn.
Vận tải, logistics, đất đai, chi phí về các thủ tục hành chính.
Hiện nay nhiều tỉnh thành đã bắt đầu chuẩn bị cho học sinh tựu trường đón năm học mới 2021-2022.
Tuy nhiên thì sách giáo khoa vẫn chưa tới được tay của nhiều học sinh.
Mặc dù Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tạo điều kiện thuận lợi.
Phát hành sách giáo khoa phục.
Và trên báo Đại Đoàn Kết sáng nay có bài viết sách giáo khoa vẫn nghẽn.
Cụ thể, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, đơn vị phát hành nhiều sách giáo khoa nhất hiện nay thông tin.
Trong tuần vừa qua, đơn vị đã phát hành trên 110 triệu bản về các địa phương, đạt trên 85% sản lượng.
Riêng sách giáo khoa lớp 2 và 6 theo chương trình giáo dục phổ thông mới, đơn vị này đã cung ứng khoảng 23 triệu bản, đạt 70% kế hoạch.
Do vậy, những phụ huynh đăng ký mua sách tại trường có thể liên hệ với trường để nhận.
Nếu tự mua, đại diện Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam gợi ý phụ huynh có thể đặt hàng tại hệ thống bán lẻ hoặc mua trực tuyến.
Trường hợp bất khả kháng, phụ huynh học sinh có thể sử dụng miễn phí phiên bản điện tử.
Biên tập viên Phương Thảo, Quang Huy xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Tiếp tục thông tin phòng chống dịch bệnh.

Nghiêm cấm tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn từ mới dịch vụ để thu tiền của các đơn vị, tổ chức cá nhân đến tiêm chủng. Trước đó, Sở Y tế Đồng
Tổ chức cung ứng và đảm bảo lượng hàng hóa được vận chuyển vào thành phố.
Ubnd tp hcm yêu cầu mạng lưới cung ứng hàng hóa tăng cường thu mua.
Vận chuyển lương thực thực phẩm về thành phố.
Trên 234 chợ truyền thống là ngưng hoạt động.
Có nghĩa là mình đang hoạt động 40 chợ nha.
Trên 2.895 cửa hàng tiện lợi ngưng hoạt động.
Trên 106 siêu thị ngưng hoạt động.
Nhưng mà trên tinh thần các siêu thị với cửa hàng tiện lợi.
Với cái chợ truyền thống là trên cơ sở hướng dẫn của HCDC.
Thì chúng tôi ráng làm theo cái là đề nghị dưới ráng làm theo kiểu là.
Khi trường hợp mình đóng cửa vì liên quan các ca bệnh dịch bệnh.
Thì phải nhanh chóng là mình cô lập những người có liên quan.
Và cách ly theo yêu cầu của cơ quan y tế.
Còn sau đó phun xịt khử khuẩn và sớm quay lại hoạt động.
Vì mình tách cái đối tượng là lây nhiễm ra rồi.
Thì mình trở lại hoạt động.
Với một ekip mới để đảm bảo phục vụ cái nhu cầu cho người dân.
Theo phương án mới nhất, 2 tuần giãn cách xã hội này.
Tất cả người dân tp hcm đều chỉ được đi chợ hộ khi có nhu cầu.
Hoạt động này do tổ hậu cần địa phương, tổ Covid-19 cộng đồng.
Các lực lượng tình nguyện tại địa phương và công an, quân đội.
Với tuần suất một lần mỗi tuần, phân phối trực tiếp đến người dân.
Hộ dân tự trả tiền.
Đối với người dân khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Địa phương phối hợp với trung tâm tiếp nhận và hỗ trợ hàng hóa thiết yếu.
Tổ chức cấp phát các túi an sinh miễn phí.
Với tinh thần vì miền Nam ruột thịt trong những ngày qua.
Hàng ngàn cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động Bộ Công an đã hành quân.
Về các tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Để kịp thời chi viện tăng cường cho địa phương.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều 22 tháng 8, 330 cán bộ chiến sĩ.
Của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã tổ chức giao nhận quân.
Và tham gia cùng công an thành phố thực hiện nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát.
Tại 12 chốt chính ở cửa ngõ thành phố đảm bảo an ninh trật tự.
Bởi thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn cao điểm mới, quyết tâm cao nhất để kiểm soát dịch.
Rất cần sự vào cuộc của lực lượng mũi nhọn là cảnh sát cơ động.
Để kiểm soát an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh tại các chốt.
Còn tại tỉnh Bình Dương, hành quân xuyên đêm bằng xe ô tô.
Trong chiều ngày 22 tháng 8, 250 cán bộ chiến sĩ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đóng quân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã vượt quãng đường gần 1.000 km để đến Bình Dương.
Chi viện hỗ trợ cho địa phương đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Với cái sự cố gắng, nỗ lực không mệt mỏi, chúng tôi bằng cách nhanh nhất để kịp thời.
Chi viện cho công an các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là.
Công an tỉnh Bình Dương, chúng tôi cũng luôn rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Sức chiến đấu, sự chịu đựng dẻo dai, vượt mọi khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng làm bất cứ việc gì khi có thể lực lượng cảnh sát cơ động.
Có thể hy sinh đến tính mạng để đẩy lùi dịch bệnh Covid.
Trước khi đi hành quân vào vùng dịch để giúp đỡ bà con nhân dân tại tỉnh Bình Dương.
Thì anh em chúng tôi cũng đã xác định rõ cái tư tưởng trong bản thân của mình.
Để từ đó khắc phục mọi khó khăn, cố gắng hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được cấp trên giao phó, nguy cơ lây nhiễm dịch đối với bản thân.
Cũng có khả năng có thể xảy ra nhưng không phải vì vậy mà chúng tôi quản ngại khó khăn.
Và bản thân chúng tôi sẽ xác định là đẩy lùi dịch bệnh thì chúng tôi mới trở về đơn vị.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với công an tỉnh Bình Dương.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại chốt cơ ngõ huyện thị trấn.
Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca.
Thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24.
Trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ.
Tiếp nhận lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Để giúp cho lực lượng cảnh sát cơ động của Bình Dương.
Để làm thế nào giúp cho Đảng, nhà nước.
Như là cái tỉnh ủy, ủy ban là kiểm soát cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn của cái tỉnh Bình Dương.
Để sớm đi vào cái ổn định trong cuộc sống của người dân.
Cũng như là các doanh nghiệp trên địa bàn của tỉnh.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an.
Về huy động tổng lực phòng chống dịch Covid-19.
Anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi ngay trong đêm.
Đã chuẩn bị hành quân tư trang, hành trang, chuẩn bị đầy đủ công cụ phương tiện.
Di chuyển ngay trong đêm đến để hỗ trợ cho công an tỉnh Bình Dương.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với tinh thần xung kích, quyết tâm giúp địa phương tỉnh Bình Dương.
Sớm khắc phục ổn định lại tình hình.
Đảm bảo đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Chúng tôi ra đi với tinh thần quyết tâm cao.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để trả lại cuộc sống bình yên.
Bình như thường ngày cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Đến nay, địa bàn tỉnh Bình Dương đã được tăng cường 850 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Nam Trung Bộ.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đã có mặt tại Bình Dương để sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Thời tiết nắng nóng và khó khăn.
Thì cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong thời gian tới, tôi thay mặt 200 cán bộ chiến sĩ xin hứa.
Sẽ cùng các lực lượng khác đóng quân trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Và lực lượng cảnh sát cơ động của tôi.
Sẽ luôn đoàn kết thống nhất và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Ngoài lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Công an cũng đã điều động.
Hàng ngàn lượt cán bộ chiến sĩ tại các đơn vị nghiệp vụ.
Chi viện cho các tỉnh thành phía Nam.
Để đạt hiệu quả cao nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Kiểm soát chặt chẽ phương tiện vận tải hàng hóa.
Khu vực cảng đầu mối.
Những bếp ăn nghĩa tình đỏ lửa.
Gửi tặng những suất cơm đến tuyến đầu chống dịch.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về giao thông đáng chú ý.
Một chiếc xe con đi với tốc độ cao.
Lấn làn chiều ngược lại.
Và tông trực diện vào xe bán tải.
Khiến cho hai người tử vong và một người bị thương.
Sự việc xảy ra vào khoảng 23 giờ 15 phút.
Ngày 21 tháng 8 trên quốc lộ 2.
Đoạn qua km số 10.
Thuộc địa phận xã Đạo Đức.
Huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang.
Theo clip ghi lại được thời điểm trên.
Chiếc xe con mang biển kiểm soát 32.
Chạy với tốc độ cao trên quốc lộ 2.
Khi đến km 10.
Thì tông trực diện vào xe bán tải.
Đi chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cho.
Xe nát phần đầu, bung túi khí.
Hai người trên xe con.
Tài xế xe bán tải bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, hai người trên xe con đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Thì cơ quan chức năng đã có mặt.
Để giải quyết vụ việc và điều tra nguyên nhân.
Từ ngày 1 tháng 10.
Người làm thủ tục đăng kiểm xe ô tô.
Không phải xuất trình bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe cho đơn vị đăng kiểm như là hiện nay.
Song phương tiện vẫn phải.
Duy trì bảo hiểm còn hiệu lực.
Để tránh bị lực lượng chức năng xử phạt.
Các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Xe ô tô khi làm thủ tục kiểm định.
Các phương tiện kể cả lần đầu.
Và định kỳ tại các trung tâm đăng kiểm.
Được miễn thủ tục xuất trình.
Kiểm tra giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Của chủ xe cơ giới còn hiệu lực như hiện nay.
Việc này giúp cho thủ tục đăng kiểm.
Đơn giản hơn, thông thoáng hơn.
Đồng thời giảm bớt hành chính trong dịch vụ đăng kiểm.
Thưa quý vị và các bạn.
Những xe ô tô vận chuyển hàng hóa.
Mà đã được cấp giấy nhận diện.
Có mã QR thì không phải kiểm tra.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Quy định này đã được áp dụng trong thời gian vừa qua.
Mục tiêu là đảm bảo thuận lợi.
Cho lưu thông vận chuyển hàng hóa.
Phục vụ chống dịch, sản xuất kinh doanh.
Và đời sống của người dân.
Và liên tục trong những ngày qua.
Lực lượng chức năng của quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã tăng cường các chốt trực kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Liên tục 7 ngày trong tuần.
Tại khu vực cảng Hà Nội.
Nằm trên địa bàn phường Thanh Lương.
Một trong những điểm nóng.
Về hoạt động vận chuyển hàng hóa của thành phố.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khu vực vận chuyển hàng hóa.
Tại cảng Hà Nội.
Tại đây, chốt kiểm soát được bố trí.
Trực 24 trên 24 giờ.
Tất cả các phương tiện ra vào.
Đều được kiểm tra đầy đủ giấy tờ.
Theo quy định phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, có không ít phương tiện.
Không đủ điều kiện đã phải quay đầu. Cái điểm xuất phát của mình là ở khu đô thị thương mại và du.
Văn Giang, Hưng Yên. Và điểm kết thúc là ở Phú Ninh, Phú Thọ. Thì là nó không có cái thể hiện ở trên luồng xanh là anh được vào cảng. Thế nên là xe của anh là anh em công tác chống dịch ở đây là yêu cầu anh quay đầu. Nhá. Có anh là không có là vào không có địa chỉ ở trong cảng Hà Nội đây anh ạ. Nên là xe mình không đạt tiêu chuẩn để vào trong cảng anh nhá. Cảng Hà Nội là một trong những đầu mối lớn.
Cung cấp hàng hóa cho thủ đô.
Hơn nữa, đây cũng là điểm trung chuyển đi nhiều địa phương.
Nên hàng ngày lượng xe ra vào cảng rất lớn.
Với những xe đã được cấp giấy nhận diện.
Lực lượng thanh tra giao thông.
Sử dụng điện thoại quét mã qr.
Toàn bộ thông tin về lái xe.
Lộ trình di chuyển, mặt hàng vận chuyển.
Đều được kiểm tra.
Để đảm bảo kiểm soát và xử lý triệt để.
Các vi phạm, chính quyền địa phương đã phối hợp với đơn vị quản lý cảng chỉ để lại một lối ra vào. Đây cũng là xuất phát từ nhu cầu vận chuyển hàng hóa. Cũng có nhiều lái xe cũng biết mình không đủ điều kiện, thế nhưng mà vẫn cứ vận chuyển hàng hóa vào với cái mong muốn là có thể được thông cảm cho qua.
phối hợp với đơn vị quản lý cảng
chỉ để lại một lối ra vào

Chưa chấp hành tốt các quy định về công tác phòng chống dịch, Ủy ban nhân dân phường ra quyết định xử phạt và ra thông báo đình chỉ hoạt động kinh doanh. Chúng tôi đã ra thông báo đình chỉ hoạt động kinh doanh cái 15 kho hàng tại đây. Đối với những kho hàng nào mà đủ điều kiện thì.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Để mà phục vụ cho các lực lượng này thì đảm bảo như vậy là chế độ ăn sáng, trưa, chiều và tối.
Qua quá trình mà thành lập cái bếp ăn này thì cái đội phục vụ làm rất là tốt, đáp ứng được cái yêu cầu hậu cần cho các cái chốt trên địa bàn.
Hiện dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, số ca mắc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk không ngừng tăng lên.
Những hành động nhỏ, ý nghĩa lớn của cấp ủy chính quyền đoàn thể và người dân phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột nói riêng.
Và của người dân tỉnh Đắk Lắk nói chung đã góp phần không nhỏ cùng hệ thống chính trị trong việc sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Vâng, câu chuyện sống đẹp tại.
Đắk Lắk vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.